Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Tiến Lưu, 38 tuổi.
Trú tại tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 9, công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhận được tin báo tại tổ 11 khu phố 3 phường Trảng Giài xảy ra vụ án mạng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế và bắt giữ Nguyễn Tiến Lưu.
Đưa về trụ sở công an làm việc, đồng thời giải cứu cháu gái 3 tuổi là con gái của Lưu.
Ra ngoài an toàn. Còn cháu Nguyễn Trần Khánh Ngọc 10 tuổi là con gái của Lưu đã tử vong.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lưu khai nhận do mâu thuẫn với vợ nên đã mua rượu về nhà uống.
Khi không làm chủ được hành vi nên đã dùng tay bóp cổ con gái Khánh Ngọc.
Dẫn đến tử vong và gửi lên một nhóm gia lô.
và chiều cùng ngày lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường
Và lấy lời khai của Lưu, tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi giết người.